Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm xúc tiến thương mại và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tổ chức hội nghị bàn tròn doanh nghiệp Nhật Bản.
Tại hội nghị, theo ông Kawai Junichi, Tổng lãnh sự quán Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá rất cao kết quả của hội nghị bàn tròn thường niên đã tổ chức vào các năm trước đây.
Đã tháo gỡ được nhiều vướng mắt về chính sách cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại tp hcm.
Tuy nhiên vẫn còn tồn đọng một số vấn đề, phía Nhật Bản rất mong nhận được sự hỗ trợ nhiều hơn nữa.
Trong buổi hội nghị lần thứ 18 này, ITBC đã làm việc với Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản.
Tổng hợp được 47 câu hỏi của các doanh nghiệp cần được giải đáp liên quan đến 4 nhóm lĩnh vực.
Môi trường đời sống, pháp luật lao động, thuế hải quan.
Tất cả những khó khăn, vướng mắt thuộc nhiều lĩnh vực của các doanh nghiệp Nhật Bản.
Đều đã được giải quyết thỏa đáng.
Tính đến nay, Nhật Bản là nhà đầu tư lớn thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng vốn đầu tư đạt hơn 4 tỷ đô la Mỹ.